Đại tá Nguyễn Quốc Hùng trên cương vị công tác mới tiếp tục phát huy kinh nghiệm cùng tập thể Cục Cảnh sát Quản lý Hành chính về Trật tự xã hội, xây dựng đơn vị đoàn kết, thống nhất, tập trung thực hiện hiệu quả một số nhiệm vụ trọng tâm, trong đó nhấn mạnh tới việc thực hiện giai đoạn 2 trong thực hiện đề án 06.
Phát biểu tại buổi làm việc với Công an thành phố Hà Nội về xây dựng công an phường điển hình kiểu mẫu về an ninh trật tự và văn minh đô thị.
Trung tướng Lê Quốc Hùng, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an đánh giá cao sự quan tâm chỉ đạo của cấp ủy chính quyền địa phương, sự vào cuộc của cả hệ thống chính trị sau khi có chủ trương về thí điểm xây dựng công an phường điển hình kiểu mẫu về an ninh trật tự và văn minh đô thị.
Thời gian tới, Thứ trưởng Lê Quốc Hùng yêu cầu các đơn vị phối hợp rà soát về cơ sở pháp lý để tiếp nhận, cải tạo, sớm bàn giao trụ sở làm việc mới của Công an phường Điện Biên tại phố Lê Trực.

thời gian tới thứ trưởng lê quốc hùng yêu cầu các đơn vị phối hợp giả soát về cơ sở pháp lý để tiếp nhận cải tạo sớm đàn giao trụ sở làm việc mới của công an phường điện biên tại phố lê trực
Thưa quý vị, đề án phát triển ứng dụng dữ liệu dân cư, định danh và xác thực điện tử phục vụ chuyển đổi số quốc gia giai đoạn 2022-2025, tầm nhìn đến năm 2030, còn gọi là đề án 06, đã và đang được triển khai đến tận cấp xã, phường.
Việc áp dụng hiệu quả các dịch vụ công trong giải quyết thủ tục hành chính, giao dịch dân sự với nhiều tiện ích đã được người dân quan tâm và sử dụng.
Tuy nhiên, để từng bước chuyển đổi thói quen của người dân.
Từ việc phải đến trực tiếp sang làm theo hình thức trực tuyến là việc không phải dễ, nhất là tại những khu vực miền núi, vùng đồng bào dân tộc.
Vì vậy, việc đẩy mạnh triển khai đề án 06 ngay tại cơ sở để chính người dân hiểu về quyền lợi được thụ hưởng từ đề án là vấn đề đang được đặt ra.
Ghi nhận của truyền hình Công an Nhân dân tại một huyện vùng cao của tỉnh Hà Giang với những cách làm đang được triển khai.
Gia đình ông Mịn kinh doanh cơ sở này đã vài năm.
Để khai báo lưu trú, ông phải viết lại thông tin rồi đến trực tiếp hoặc gọi điện cho cơ quan công an để xác nhận.
Việc này gây mất thời gian do phải đi lại nhiều.
Thì nay, qua hướng dẫn, ông đã có thể thực hiện việc thông báo trực tuyến ngay tại nhà trên cổng thông tin dịch vụ công quản lý cư trú.
Dịch vụ công trực tuyến thì nó có rất là cái thuận lợi.
Cái thứ nhất là rất là tiện ích về vấn đề thời gian, giảm chi phí thời gian rất nhiều.
Giảm chi phí đi lại, giảm chi phí về vấn đề giấy tờ khác.
Bộ phận một cửa huyện Quang Bình.
Tại đây, cùng với việc tiếp nhận các thủ tục hành chính.
Thì lực lượng công an cơ sở đã kết hợp việc thu nhận hồ sơ cấp căn cước công dân gắn chip.
Hồ sơ tài khoản định danh điện tử và bố trí riêng một cán bộ trực tiếp hướng dẫn giới thiệu cho bà con tham gia sử dụng cổng dịch vụ công.
Nhiều người dân cũng ngay lập tức thực hiện đăng ký giải quyết thủ tục hành chính trực tuyến qua mạng.
Cách làm này cũng đã từng bước làm quen các thao tác trên hệ thống, dần xóa bỏ tư duy ngại thực hiện. Thì mình thấy là dịch vụ công trực tuyến đem lại rất nhiều cái tiện ích cho đặc biệt là người dân. Ví dụ như là mình ngồi tại nhà nhưng mình có thể gửi được hồ sơ trực tuyến mà mình không phải đến với các điểm giao dịch. Như thế là mình cảm thấy là được tiết kiệm rất nhiều thời gian cũng như chi.
Đi lại cho bản thân cá nhân mình khi giao dịch về ở bộ phận một cửa. Công tác tuyên truyền để làm sao cho mọi tầng lớp nhân dân, đặc biệt nữa ở vùng sâu vùng xa nắm được về quan điểm chủ trương của Đảng.
Để thực hiện cái dịch vụ công này mỗi ngày một đáp ứng được cái kỳ vọng.
Cũng như là làm cho cái đời sống của nhân dân phải thay đổi cái tập quán và cái nhận thức.
Thứ hai là chúng tôi đã giao cho Mặt trận Tổ quốc và các tổ chức chính trị xã hội.
Đã đi sâu vào để tuyên truyền đoàn viên hội viên của các thôn tổ dân phố.
Để tuyên truyền vận động đoàn viên, hội viên để nắm được.
Cùng nhau thực hiện cái dịch vụ công này làm sao nó thực sự nó phát triển và thực hiện nó có cái hiệu quả.
Đến nay, 100% cấp xã, thôn, tổ dân phố trên địa bàn huyện Quang Bình.
Đã thành lập tổ công tác triển khai đề án 06 để thống nhất trong công tác chỉ đạo.
Trong đó, lực lượng công an ở các cấp đã phát huy vai trò thường trực, nòng cốt.
Thực hiện đồng bộ các giải pháp đảm bảo dữ liệu dân cư luôn đúng, đủ, sạch, sống.
Đồng thời làm tốt công tác tham mưu.
Cơ sở đó chúng tôi đã tiến hành tham mưu rồi là chỉ đạo đối với công an các xã tiến hành tuyên truyền cho người dân về cái tiện ích về cái thực hiện cái đề án 06 này.
Trong thời gian tới thì chúng tôi tiếp tục triển khai lực lượng công an tham mưu và phối hợp với các ngành của huyện để triển khai thực hiện tốt cái việc mà dữ liệu dân cư và cấp căn cước công dân và mở mã định danh cá nhân.
Thêm một vụ cháy quán karaoke lại vừa xảy ra trên địa bàn huyện Trảng Bom, tỉnh Đồng Nai vào tối ngày hôm nay.
Trong ít phút, khói bốc lên nghi ngút từ tầng cao của quán karaoke Yến Nhi thuộc xã Hố Nai Ba, huyện Trảng Bom.
Mọi nỗ lực dập tắt tại chỗ bất thành. Ngay lập tức, cảnh sát phòng cháy chữa cháy tỉnh Đồng Nai đã huy động các lực lượng đến hiện trường để dập lửa.
Khoảng 18 giờ, người dân phát hiện đám cháy lớn, khói bốc lên từ quán karaoke Yến Nhi.
Ở xã Hố Nai Ba, huyện Trảng Bom. Ngay lập tức, người dân đã tiến hành chữa cháy tại chỗ, sơ tán người bên trong.
Thời điểm cháy có khoảng 30 khách, nghe thấy chuông báo cháy đã chạy xuống.

Hướng dẫn cho khách ra ngoài hết và cho xe máy đẩy ra chỗ khác.
Cái món là dọn dẹp cái chỗ bụng dưới và.
Lụt xong thì.
Công an lực.
Ngay sau khi nhận được tin báo, cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ đã có mặt để dập tắt đám cháy, ra soát tìm kiếm các nạn nhân bên trong.
Bốn xe chữa cháy và hàng chục cán bộ chiến sĩ được điều động đến hiện trường.
Lực lượng cứu hộ cứu nạn phải đục tường hai bên hông quán để tiếp cận vào bên trong.
Đến 19 giờ cùng ngày, đám cháy đã được dập tắt hoàn toàn.
Khi đến đám cháy thì lực lượng cảnh sát phòng cháy cháy đã nhanh chóng triển khai các đội hình chữa cháy bằng tổ chức cho cán bộ chiến sĩ là đeo cái mặt nạ, bình khí độc, khí tài, di chuyển lăn vòi lên đường cầu thang bộ để tiếp cận cái khu vực phòng bị cháy ở cái lầu 3. Lầu.
Và đồng thời là tiến hành một mũi tấn công lên, leo lên cái mái nhà kế bên của cái karaoke để triển khai búa và các thiết bị phá dỡ để đục tường cái phòng xảy ra cháy, đồng thời để tổ chức thoát khói và phun nước vào bên trong.
Và đồng thời trong quá trình chữa cháy thì các lực lượng chữa cháy chuyên nghiệp đồng thời đeo các cái bình mặt nạ dưỡng khí, thiết bị bảo hộ an toàn và tổ chức tìm kiếm tất cả các cái phòng hát karaoke ở các tầng khác nhau và tổ chức tìm kiếm liên tục, và đến một thời điểm đến thời điểm kết luận là không có người mắc kẹt trong đám cháy.
Hiện vụ cháy cơ bản đã được khống chế, nhưng các lực lượng phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ đang tìm kiếm.
Lại bên trong quán bị cháy. Thông tin ban đầu, vụ cháy không gây thiệt hại về người. Lửa đã thiêu rụi một phòng hát ở tầng 2. Hiện lực lượng chức năng đang tiến hành khám nghiệm hiện trường, điều tra nguyên nhân vụ cháy.
Còn về vụ cháy tại tỉnh Bình Dương, hôm nay Giám đốc Công an tỉnh Bình Dương đã chủ trì nghe các đơn vị nghiệp vụ báo cáo tình hình và kết quả hoạt động điều tra ban đầu vụ án hình sự vi phạm các quy định về phòng cháy chữa cháy xảy ra vào ngày 6 tháng 9 tại cơ sở kinh doanh karaoke An Phú.
Theo báo cáo của Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh, cơ sở kinh doanh karaoke An Phú do ông Lê Anh Xuân, sinh năm 1980, ngụ tại thành phố Hồ Chí Minh đứng tên đăng ký kinh doanh. Năm
Năm 2021, ông Xuân cho ông Phạm Quốc Khải, sinh năm 1989, ngụ tại tỉnh Hậu Giang thuê lại.
Qua điều tra ban đầu, cơ quan cảnh sát điều tra xác định nguyên nhân của vụ cháy là do chập điện trên tầng 2 của cơ sở.
Do cơ sở thiết kế xây dựng với nhiều vật.
Liệu dễ cháy nên đám cháy bùng phát nhanh, rất khó khăn cho công tác chữa cháy, cứu nạn cứu hộ.
Đến nay, tất cả 32 nạn nhân tử vong trong đám cháy hiện đã xác định được danh tính và bàn giao cho gia đình mai táng.
Bảy người bị thương, có 15 người bị thương nhẹ đã xuất viện, hai người bị thương nặng vẫn điều trị tại bệnh viện.
Giám đốc Công an tỉnh Bình Dương đã chỉ đạo các đơn vị nghiệp vụ khẩn trương thu thập thông tin, chứng cứ để điều tra, xử lý vụ án theo đúng quy định của pháp luật.
Bên cạnh việc điều tra làm rõ vụ án, công an các đơn vị địa phương thực hiện nghiêm mệnh lệnh của Giám đốc Công an tỉnh, khẩn trương ra quân kiểm tra, chấn chỉnh những tồn tại thiếu sót, xử lý nghiêm các cơ sở, hộ gia đình, cá nhân kinh doanh ngành nghề có điều kiện về an ninh trật tự, vi phạm, nhất là các quán bar, karaoke, cà phê nhạc, nhà hàng ăn uống.
Qua 2 ngày triển khai, các lực lượng đã tổ chức tuyên truyền, hướng dẫn, kiểm tra 128.
Cơ sở kinh doanh karaoke, nhà hàng, massage trên địa bàn tỉnh. Xử phạt vi phạm hành chính 70 cơ sở với tổng số tiền hơn 980 triệu đồng. Tạm đình chỉ hoạt động 8 cơ sở. Đã tổ chức đăng, phát hàng chục tin bài, phóng sự, tuyên truyền về phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ đối với loại hình karaoke trên các phương tiện thông tin đại chúng.
Do khí ga gây cháy khiến ba người bỏng nặng. Vụ việc xảy ra vào sáng ngày hôm nay.